Ngày 18 tháng 9, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an đưa tin thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra giải quyết các vụ án.
Và hành vi vi phạm pháp luật khác của Phan Văn Anh Vũ, tức là Vũ Nhôm.
Cùng một số tổ chức cá nhân có liên quan tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra ra các quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc của nhiều cán bộ.
Tại Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt.
Để tạm giam khám xét chỗ ở, nơi làm việc của bị can về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 đối với các ông Đào Tấn Bằng.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, nguyên Bí thư Quận ủy Ngũ Hành Sơn.
Nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy Đà Nẵng, nay là Bí thư Đảng ủy khối các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Viết Vĩnh, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị, nay là giám đốc cảng vụ đường thủy nội địa Đà Nẵng.
Cơ quan công an cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với các bị can Nguyễn Văn Cán, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phan Xuân Ít, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.